Kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Thật đáng buồn, bản tin trưa nay lại phải bắt đầu với một thông tin về một vụ án mạng.
Đối tượng ra tay tước đoạt mạng sống của người khác là Huỳnh Tiến Đạt.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và Huỳnh Trí Thành là bố của Đạt.
Cả hai vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Huỳnh Tiến Đạt và Nguyễn Phúc Huy có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Tối 25 tháng 8, khi nghe tin bạn gái của mình xảy ra mâu thuẫn với bạn gái của Huy trên mạng xã hội, sẵn có hơi men trong người.
Hẹn Huy đi giải quyết mâu thuẫn. Huy mang theo một con dao bấm đến nhà Đạt.
Rồi hai bên xảy ra cãi vã, lao vào đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Đạt cùng bố của mình là Huỳnh Chí Thành.
Đã dùng dao tự chế chém Huy tử vong tại hiện trường.
Hai bố con Đạt cũng bị Huy đâm gây thương tích.
Ngay sau khi gây án, Đạt và Thành đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Thu giữ nhiều hung khí liên quan đến vụ án.
Thông tin mới nhất về vụ người đàn ông say rượu ném dao vào ô tô người khác.
Trên đường phố Hà Nội.
Ngày hôm qua, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố bắt tạm giam Trịnh Quang Hùng về tội hủy hoại tài sản.
Chiều 27 tháng 8 tại phố Nguyễn Văn Cử, phường Bồ Đề, quận Long Biên.
Hùng đã chặn đầu một xe ô tô.
Khi chiếc xe này vượt lên, đối tượng đã ném dao làm vỡ kính sau.
Toàn bộ hình ảnh được camera ghi lại.
Được biết Hùng nghiện rượu, nhân thân có nhiều tiền án tiền sự.
Thời điểm thực hiện hành vi trên, đối tượng đang trong tình trạng say rượu.
Và không có mâu thuẫn với tài xế xe ô tô.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đơn vị đã bàn giao nhóm đối tượng đánh bạc trái phép.
Tại xã An Bình, huyện Long Hồ vào tối ngày hôm qua.
Cho công an huyện Long Hồ tiếp tục điều tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra nhà ông Nguyễn Văn Hưng ở huyện Long Hồ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ.
Và công an xã An Bình.
Phát hiện bắt giữ.
Ba đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Long Hồ.
Mang Thít, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Tỉnh Đồng Tháp và Bến Tre.
Đang tụ tập lắc tài xỉu ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ các dụng cụ đánh bạc.
hai mươi điện thoại di động
Cùng số tiền gần 95 triệu đồng.
Kiểm tra xung quanh nhà, lực lượng công an tạm giữ 4 xe mô tô.
Tàng chữ hàng cấm, Ngô Văn Tĩnh.
Trú tại thị trấn Sông Mã, huyện Sông Mã.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Ngày 4 tháng 9 tiến hành khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Nguyễn Văn Tú.
Tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 4 thùng pháo hoa.
Không rõ nguồn gốc.
Tổng trọng lượng là 120 kg.
Số vật chứng trên được xác định là của Ngô Văn Tĩnh.
Đã mua của một đối tượng không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Tại khu vực biên giới.
Rồi gửi tại nhà của Tú.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Sơn La.
Tiếp tục điều tra giải quyết theo quy định.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra tại tỉnh Điện Biên.
Khiến cho hai học sinh tử vong.
Công an thành phố Điện Biên Phủ.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ.
Đối với tài xế gây tai nạn là Nguyễn Văn Quân.
Trú tại thành phố Điện Biên Phủ.
Như tin đã đưa vào sáng mùng 5 tháng 9.
Trên đường Nguyễn Hữu Thọ thuộc khu vực.
Phường Thanh Bình, thành phố Điện Biên Phủ.
Nguyễn Văn Quân điều khiển xe ô tô tải.
Lưu thông theo hướng bến xe thành phố Điện Biên Phủ.
Cầu Mường Thanh.
Do không chú ý quan sát, chuyển hướng xe không đảm bảo an toàn.
Xe của Quân đã va chạm với xe máy điện.
Của hai học sinh.
Hậu quả hai cháu học sinh là Lò Thị Thu và Lò Thị Thảo.
Cùng sinh năm hai nghìn.
Trú tại xã Thanh Luông.
huyện Điện Biên tử vong tại chỗ.
Xe máy điện bị hư hỏng nặng.
Thưa quý vị, với vị trí địa lý thuận lợi.
Cùng nhiều danh lam thắng cảnh.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là một trong những lựa chọn hấp dẫn.
Dành cho du khách trong và ngoài nước.
Trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 vừa qua.
Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức nhiều sự kiện.
Giải trí quy mô lớn kéo dài.
Thu hút đông đảo người dân và du khách tham gia.
Kết thúc các sự kiện, tình hình an ninh trả tự.
An toàn giao thông được giữ vững, ổn định.
Đã tiếp tục khẳng định vị thế tiềm năng.
Của địa phương.
Tại các tuyến cửa ngõ dẫn vào tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phòng cảnh sát giao thông đã huy động.
Tối đa lực lượng phương tiện thực hiện nhiệm vụ.
Đặc biệt là phân luồng điều tiết.
Nhờ đó đã không xảy ra ủn tắc giao thông.
Khi lượng phương tiện tăng đột biến trong 4 ngày nghỉ lễ.
Một là tổ sẽ tuần tra lưu động.
Và xử lý vi phạm.
Những trường hợp cố tình vi phạm.
Và hai là đảm bảo cái tình trạng giao thông.
Thông suốt trên tuyến này.
Nếu bị kẹt xe hoặc ùn ứ chỗ nào.
Thì tổ phải trực tiếp lên nó điều tiết giao thông.
Cho thông suốt trong tuyến.
Cùng với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Cũng đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân và du khách.
Chấp hành các quy định về đảm bảo an toàn giao thông.
Tỉnh lộ 44A.
Đường ven biển.
Đường số 7.
Là những.
đường số bảy
Nhiều xe lưu lượng qua lại.
Của đội là.
Tuần tra kiểm soát về xe khách.
Xem có quá hành khách hay không.
Có quá tải trọng hay không.
Tại những địa bàn.
Trọng điểm về du lịch.
Công an các địa phương, đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Đã chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân về giữ gìn trật tự công cộng.
và vệ sinh môi trường.
Tại các điểm du lịch nơi tập trung đông người. Xã Bắc Thuận là cái xã trọng điểm về du lịch trên địa bàn huyện Xuyên Mộc. Thì năm nay thì lực lượng công an xã chúng tôi là tổ.

Tại khu vực ngã tư Hồ Tràm cũng như là các tuyến đường trong cái phố đi bộ.
Là cái khu ba chợ bán hải sản.
Như là quảng trường.
Không chỉ ở thành phố Vũng Tàu.
Tại những địa phương khác như huyện Long Điền.
Đất Đỏ, Xuyên Mộc, hàng loạt các lễ hội.
Sự kiện giải trí cũng đã được tổ chức.
Thu hút rất đông người dân tham gia.
Những trải nghiệm thú vị, đặc sắc.
Cùng một môi trường du lịch an ninh an toàn.
Là cảm nhận mà du khách có được.
Khi đến với Bà Rịa Vũng Tàu.
Thì chung mà thấy là cái.
Công tác chuẩn bị của thành phố khá là tốt, an ninh và nói chung là đường xá đi lại thì cũng hơi đông một chút.
Với việc chủ động và quyết liệt thực hiện các mặt công tác.
trong những ngày nghỉ lễ quốc khánh mùng hai tháng chín
Tình hình an ninh trật tự cơ bản đã được giữ vững ổn định.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường cũng được đảm bảo.
Chưa để xảy ra ủn tắc hay mất trật tự an toàn giao thông.
Góp phần mang lại một ấn tượng tốt đẹp đối với người dân và du khách.